Tại km 04+ 100 trên tuyến DT 643 đường tỉnh thuộc thôn Tân Lập, xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người thương vong.
Thời điểm trên, lái xe Lê Đình Phục sinh năm 1983, trú tại xã Ia Tinh, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 77C 02964 chở đầy gỗ keo lưu hành theo hướng Tây Đông.
Đến đoạn đường trên đâm vào vách núi khiến lái xe Phục bị gỗ đè tử vong tại chỗ. Phụ xe chưa rõ danh tính bị mắc kẹt thương nặng được đưa ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Đây là đoạn đường tốt nhưng có nhiều khúc cua hiểm trở, rất dễ xảy ra tai nạn. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.